Tự xưng là hiệp sĩ đường phố, tìm người dân không đội mũ bảo hiểm, chạy xe tốc độ cao, dừng kiểm tra rồi cưỡng đoạt tài sản.
Nhóm 6 đối tượng vừa bị công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Theo cơ quan điều tra, hàng ngày từ 22 giờ đêm đến 5 giờ sáng hôm sau, các đối tượng thường xảo quanh các tuyến đường ở Thủ Đức và các quận lân cận.
Tìm người dân có dấu hiệu vi phạm để kiểm tra, nếu không đưa tiền thì đe dọa sẽ đem về phường xử lý.
Đội cảnh sát hình sự công an tp Thủ Đức thông báo những người dân đơn vị trên địa bàn từng bị lừa hoặc có liên quan đến phương thức thủ đoạn của đối tượng trên thì hãy đến cơ quan công an trình báo.